Hiện nay, công tác định hướng việc làm cho học sinh vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Việc phân luồng học sinh các cấp ra trường còn bị bỏ ngỏ chưa hợp lý.
Nhằm nâng cao công tác tư vấn hướng nghiệp cho các em, hôm nay Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức ngày hội tư vấn giáo dục nghề nghiệp việc làm tại trường Trung học phổ thông Đa Phúc.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Chương trình đã thu hút khoảng 2.500 học sinh với sự tham gia của 9 trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn huyện Sóc Sơn, gần 30 trường trung cấp, cao đẳng và nhiều doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Chương trình có sự trao đổi giữa các chuyên gia và các em học sinh bậc học trung học phổ thông.
Về những vấn đề cụ thể trong đào tạo, việc làm và những thông tin về thị trường lao động trong bối cảnh hiện nay.
Em cũng đang rất là hoang mang trong việc chọn trường để học ạ.
Em cũng có định hướng là học về ngành công nghệ ô tô. Em.
Thì cũng biết thêm khá là nhiều thông tin về các trường.
Bây giờ thì em vẫn đang suy nghĩ là để mình chọn trường để học ạ.
Buổi hướng nghiệp ngày hôm nay đáp ứng được nhu cầu của không chỉ một mình em mà rất nhiều các bạn nữa trong trường ạ.
Nó giúp bọn em có được định hướng đúng đắn hơn trong tương lai sau này ạ.
Thực tế cũng cho thấy công tác tư vấn định hướng nghề nghiệp ở Việt Nam mới chỉ dừng lại ở mức chỉ dẫn.
Việc định hướng giáo dục hướng nghiệp sớm trong các cấp học.
Đặc biệt tại các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông vẫn chưa mạnh dạn và được quan tâm đúng mức.
Tính đến thời điểm hiện tại, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã đào tạo được gần 2.000 giáo viên.
Tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp để thực hiện công tác hướng nghiệp tại các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Trong khuôn khổ của việc tư vấn hướng nghiệp.
Trong ngày hôm nay thì chúng tôi bước đầu mới tiếp cận các em để chúng tôi đánh giá được cái tình hình thực tiễn các em như thế nào.
xong xong các hoạt động này chúng tôi cũng có nhiều hoạt động khác để bổ trợ
Ví dụ như là chúng tôi đã triển khai đào tạo đồng loạt các giáo viên, các cán bộ làm công tác tư vấn hướng nghiệp.
Tại các trường trung cấp cao đẳng.
Trong chương trình giáo dục của nhà trường, mỗi một tháng cũng chỉ có một chuyên đề về định hướng nghề nghiệp thôi.
Nhưng mà những cái tài liệu thì nó cũng nó không cập nhật.
Để tạo ra một lực lượng lao động qua đào tạo có năng lực nghề nghiệp tốt.
Cần đẩy mạnh công tác hướng nghiệp sớm trong thời gian tới.
Và cần coi đây là hoạt động hàng đầu trong chính sách giáo dục như nhiều quốc gia phát triển trên thế giới đã và đang làm.
Chỉ có như vậy mới có thể tạo nên nguồn lao động chất lượng.
Góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển kinh tế xã hội toàn diện, bền vững.